Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng định danh điện tử VNPT eKYC.
Nền tảng định danh điện tử VNPT eKYC là sản phẩm do Tập đoàn Viễn thông Việt Nam VNPT làm chủ hoàn toàn về công nghệ.
Nền tảng định danh điện tử VNPT eKYC giúp xác minh, nhận dạng và trích xuất thông tin chính xác từ hình ảnh và giấy tờ cá nhân.
Nền tảng được nghiên cứu phát triển và hoàn thiện dựa trên các công nghệ 4.0 mũi nhọn như công nghệ trí tuệ nhân tạo, công nghệ chuỗi khối và nhận dạng sinh trắc học.
VNPT eKYC có thể nhận dạng khách hàng, xác thực giấy tờ, kiểm tra gian lận và hỗ trợ khách hàng thông qua video call.
Đặc biệt, nền tảng có thể cảnh báo các trường hợp bất thường như có dấu hiệu tẩy xóa, mờ nhòe, bị che thông tin, phát hiện giấy tờ chụp lại qua màn hình máy tính, điện thoại, phát hiện chứng minh nhân dân cắt góc quá hạn.
Đây là một trong những nền tảng số Make in Việt Nam được Bộ Thông tin và Truyền thông lựa chọn giới thiệu và bảo trợ để thúc đẩy chuyển đổi số, góp phần quan trọng trong quá trình chuyển đổi số quốc gia.